Đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thanh Hải, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại số 3, ngõ 96 Ngọc Lâm, phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định.